Ngày 27 tháng 9, tại nhà văn hóa xã Thanh Liêu, huyện Thanh Liêm, tỉnh ủy Hà Nam tổ chức chương trình đối thoại giữa Bí thư tỉnh ủy với cán bộ và nhân dân xã Thanh Liêu.
Tại chương trình đối thoại, hầu hết các ý kiến kiến nghị của nhân dân đã được đại diện các sở ngành và Ủy ban Nhân dân huyện Thanh Liêm trực tiếp giải đáp.
Việc đối thoại trực tiếp giữa người đứng đầu cấp ủy, chính quyền với nhân dân là hoạt động có ý nghĩa rất quan trọng.
Đây là dịp để cấp ủy, chính quyền trực tiếp lắng nghe tâm tư, nguyện vọng, những ý kiến kiến nghị của nhân dân về xây dựng, thực hiện chủ trương đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước, các cơ chế chính sách của tỉnh và những vấn đề còn tồn tại, Trong buổi tiếp xúc đối thoại với nhân dân hôm nay. Kính thưa đồng chí Bí thư Tỉnh ủy. nảy sinh trong quá trình tổ chức thực hiện từ cơ sở, những vấn đề liên quan đến quyền, lợi ích hợp pháp, chính đáng của nhân dân.
Nhân dịp này, Tỉnh ủy Hà Nam đã tặng 15 suất quà cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn của xã Thanh Lưu.